Có trách nhiệm nêu rõ cái mục đích khi thu thập thông tin cá nhân đó và cái biện pháp để đảm bảo bí mật an toàn thông tin được thu thập. Thì trong trường hợp mà các tổ chức cá nhân mà thu thập thông tin sau đó lại đem ra bán hoặc là cho người khác sử dụng là hành vi vi phạm pháp luật.
Về phía người dân thì trước khi cung cấp thông tin cá nhân của mình thì cũng yêu cầu cái bên yêu cầu cung cấp thông tin ấy phải nói rõ là cái mục đích thu thập thông tin ấy để làm cái việc gì.
Và cái biện pháp để đảm bảo cái an toàn cái thông tin mình cung cấp.
Các chuyên gia cũng cảnh báo.
Điện thoại di động ngày càng trở thành một phụ tá đắc lực với việc tích hợp đa dạng các tác vụ cần thiết cho đời sống hàng ngày.
Thế nhưng, chính điều này cũng mang đến rủi ro cho người sử dụng.
Biện pháp bảo vệ hiệu quả nhất cho người dùng trước những vụ tấn công, lừa đảo trên mạng.
Đó là hạn chế tối đa việc cung cấp chia sẻ thông tin cá nhân như số điện thoại, email, v.v.
Rất có thể những thông tin này sẽ dẫn tội phạm đến với người phụ tá đắc lực của các bạn. Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, mưa lớn, dông lốc và gió mạnh trên biển đã làm 2 người chết, 1 người mất tích, 4 người bị thương, ngoài ra còn gây ra nhiều thiệt hại về tài sản. Cụ thể đã có 2 ngôi nhà bị sập đổ, 38 nhà tốc mái hư hỏng, 261 ghe thuyền bị chìm hư hỏng, hơn
Lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, góp phần ổn định tình hình an ninh, trật tự ở địa phương. Công an thành phố Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam đối với Lâm Thiên Thành, sinh năm 1999, thường trú tại ấp Dòng Bèn, xã Huyền Hội, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh về hành vi can tội trộm cắp tài sản. Theo kết quả điều tra, chiều ngày 19 tháng 3 năm 2022, Thành cùng với Nguyễn Tấn Phát, ngụ tại khóm 2, phường 3, thành phố Trà Vinh, đi xe mô tô từ xã Song Lộc, huyện Châu Thành đến thành phố Trà Vinh.
Khi đi đến đường Dương Công Nữ, đoạn thuộc khóm 1 phường 8 thành phố Trà Vinh.
Thì phát hiện một xe mô tô đang đậu trước nhà.
Trên xe có gắn sẵn chìa khóa, không có người trông coi.
Nên cả hai đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Thanh đứng cảnh giới, còn Phát thực hiện hành vi lấy trộm rồi trốn khỏi hiện trường.
Lấy được tài sản, Thanh và Phát đem đến một tiệm cầm đồ tại khóm 8, phường 6, thành phố Trà Vinh.
Bán được 13 triệu đồng và chia nhau tiêu xài. Sau đó, Thanh trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nghiệp vụ, cơ quan công an mời Phát và Thanh làm việc.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Do Phát chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên cơ quan điều tra tiếp tục hoàn tất hồ sơ xử lý theo luật định.
Ngày 2 tháng 4, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa cảnh báo cháy nổ tại các chung cư trên địa bàn mà nguyên nhân là do cư dân hút và vứt tàn thuốc lá một cách vô ý thức.
Thời gian qua, nhiều cư dân tại các chung cư cao tầng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh phản ánh việc phát hiện.
Nhiều tàn thuốc lá từ các tầng trên do cư dân vô ý thức vứt xuống ban công nhà mình.
Sự việc này gây mất vệ sinh cũng như nguy cơ cháy lan, cháy lớn rất cao.
Trước đây đã có một số người dân hút và vứt tàn thuốc từ tầng cao xuống ban công nhà tầng dưới.
Tàn thuốc lá rơi vào nơi có chất dẫn đến cháy.
Theo Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, bên cạnh những nguyên nhân dẫn đến cháy tại các chung cư như
Chập điện, phát sinh nhiệt khi nấu ăn, đốt đồ thờ cúng, thì hành vi vứt tàn thuốc vô ý thức.
Không đúng nơi quy định cũng sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn đến cháy lan, cháy lớn.
Cơ quan chức năng đã yêu cầu ban quản trị, ban quản lý tại các chung cư tuyên truyền, cảnh báo đến cư dân sống tại chung cư.
Nâng cao ý thức trong việc phòng cháy chữa cháy, đừng để hành vi vô ý thức của cá nhân mà ảnh hưởng đến sự an toàn.
Của chính bản thân mình và hàng nghìn cư dân khác.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa yêu cầu các doanh nghiệp chủ đầu tư quản lý trạm thu phí phải bố trí làn thu phí tự động ETC.
Nhằm thực hiện công văn của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Về việc triển khai bố trí một làn dành riêng cho ETC tại các trạm thu phí.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị nhà đầu tư dự án BOT phối hợp với đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí không dừng.
Tiến hành rà soát, bố trí làn riêng ETC tại các trạm thu phí do đơn vị quản lý theo hướng dẫn của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Sở Giao thông Vận tải giao cho Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ.
Phối hợp với thanh tra Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan thường xuyên theo dõi tình hình giao thông.
Kịp thời báo cáo đề xuất cho sở có những phương án xử lý trường hợp không đảm bảo an toàn giao thông.
Tại khu vực các trạm thu phí trên địa bàn thành phố.
Trước đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, qua rà soát tại một số trạm thu phí do nhà đầu tư.
Doanh nghiệp dự án BOT vận hành chưa bố trí làn dành riêng, thu phí tự động không dừng.
Thưa quý vị, sau hàng loạt các điều chỉnh tăng giá xăng dầu từ đầu năm cho đến nay.
Nhiều doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách công cộng đã có đơn gửi cơ quan chức năng.
Xin điều chỉnh giá cước vận chuyển hành khách.
Tại bến xe miền Đông, nhiều nhà xe cũng đã điều chỉnh tăng giá vé nhằm điều chỉnh lợi nhuận.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của chương trình cho thấy việc tăng giá thì dễ nhưng mà bán vé thì lại gặp khó khăn.
Tính đến thời điểm này, tại bến xe miền Đông đã có 46 trên 153 doanh nghiệp vận tải kê khai tăng giá vé.
Về tuyến đường thì có 84 trên 138 tuyến đã có điều chỉnh tăng giá.
Tùy vào từng hãng xe, chất lượng, tiện ích và cự ly mà có sự tăng giá khác nhau.
Trung bình giá vé tăng là 26%, thấp nhất là hơn 4% và cao nhất là hơn 50%.
Trong số 153 nhà xe thì hơn 2 phần 3 vẫn giữ nguyên giá vé bán trước đó.
Có gần 1 phần 3 nhà xe điều chỉnh tăng giá, xong tăng giá rồi một số quay vé lại.
Phải bán với giá trước đó.
Nhà xe Hoàng Thủy cho biết, khoảng một tháng trước, giá vé từ bến xe miền Đông đi Đắk Nông là 130.000 đồng.
Sau khi tăng lên 150 đồng thì khách đã giảm sâu hơn.
tùy vào từng hãng xe chất lượng tiện ích và cự li mà có sự tăng giá khác nhau